Những vấn đề chung quanh câu chuyện về thông tin một bác sĩ của khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai.
Nói về việc anh này tin vào phương pháp thỉnh oan gia trái chủ được lan truyền trên mạng xã hội.
Đang khiến dư luận hết sức quan tâm.
Chiều nay, Bệnh viện Bạch Mai đã chính thức có câu trả lời giải đáp về sự việc này.
Tại buổi gặp mặt báo chí, bác sĩ Nguyễn Hồng Phong đã gửi lời xin lỗi đến tất cả mọi người dân.
Đồng nghiệp vì đã phát ngôn gây hiểu nhầm cho mọi người và khiến dư luận xôn xao trong những ngày qua.
Nhân đây em xin được cho em được xin lỗi đến ban giám đốc bệnh viện, em xin lỗi thầy, xin lỗi các anh chị em đồng nghiệp.
Trong bệnh viện Bạch Mai nói chung, nói riêng và đến tất cả các đồng nghiệp trong ngành y nói riêng cho nên nói chung.
Vì phát ngôn của em đã gây nên hiểu lầm và làm ảnh hưởng đến uy tín của các thầy, uy tín của bệnh viện, uy tín đến toàn ngành y.
Bác sĩ Phong cũng nói thêm, người dân khi có bệnh cần phải đến bệnh viện khám điều trị, chẩn đoán theo đúng phác đồ.
Khi người dân có tinh thần lạc quan, tin tưởng sẽ giúp được bác sĩ nhiều trong điều trị, bệnh ổn hơn.
Đại diện Bệnh viện Bạch Mai, giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Thông, Phó Giám đốc bệnh viện cho biết.
Phát ngôn của bác sĩ Phong là hoàn toàn mang tính cá nhân và không mang tính chất đại diện ngành y cho Bệnh viện Bạch Mai.
Làm việc theo y đức, làm việc theo luật khám chữa bệnh. Còn ai vi phạm?
Thì người đó phải chịu trách nhiệm. Mọi người mà ai mà vi phạm những cái điều mà được nêu thì đều phải tự chịu trách nhiệm.
Luật đã nêu như vậy và mình phải tự chịu trách nhiệm về mình thôi.
Chứ bệnh viện là mấy nghìn cán bộ công nhân viên ấy, thì cũng chỉ không thể mà có thể quản lý được từng phút từng giây người ta ra khỏi bệnh viện rồi.
Thì mình không thể quản lý được ở nhà người ta làm gì mình không thể quản lý được. Cho nên mọi người phải tuân theo pháp luật.
Ngoài ra, giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Thông khẳng định, bệnh nhân khi bị bệnh phải đến bệnh viện.
Để khám chữa bệnh. Hiện nay người dân còn nhiều người tin vào đi chùa, cúng bái để chữa bệnh.
Đó hoàn toàn là vấn đề tâm lý và chưa có minh chứng nào về mặt khoa học nói rằng cúng khấn có thể khỏi bệnh.
Trước phát ngôn của bác sĩ Phong từng chữa bệnh cho bệnh nhân không khỏi nhưng đi chùa lại khỏi.
Bác sĩ Thông cho biết hiện nay chưa có bằng chứng bệnh nhân nào đã chữa bác sĩ Phong không khỏi và phải đi cúng.
Bệnh viện Bạch Mai khuyến cáo các bác sĩ khi khám chữa bệnh phải dựa trên cơ sở khoa học và thực tế đã chứng minh.
Đi đến chùa để cầu xin các thứ thì thực ra nó không có ý nghĩa để mà quyết định điều trị được.
Thực ra thì người ta chỉ để cho nó an tâm thôi, về tinh thần thôi, tinh thần cũng một phần trong cái chiến lược điều trị.
Và các bác sĩ tâm lý người ta cũng làm bác sĩ mà khi mà khám bệnh nhân ấy, thì cũng phải có cái tâm lý.
Học về cái môn về tâm lý đấy, để tâm lý cho bệnh nhân. Và đi chùa cũng chỉ là tâm lý thôi.
Bệnh viện Bạch Mai cho biết hướng xử lý vụ việc này vẫn cần phải căn cứ vào bằng chứng.
Căn cứ vào tác động như thế nào?